Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã ra quyết định trả hồ sơ.
Để điều tra bổ sung vụ Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Theo đó, Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Theo nội dung vụ án, bà Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt hoặc thông tin chưa kiểm chứng.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự cá nhân, đưa lên mạng những thông tin.
Thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của 10 cá nhân.
Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ yêu cầu làm rõ các yêu cầu bồi thường.
Của 10 cá nhân có đơn tố cáo bà Hằng, làm rõ vai trò đồng phạm của chồng bà Hằng.
Là ông Huỳnh Uy Dũng, giám đốc công ty Đại Nam và làm rõ hành vi có dấu hiệu làm nhục.
Vu khống người khác theo điều 155 và 156 Bộ luật hình sự.